Chiều ngày 24 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo.
Lấy ý kiến đánh giá kết quả thực hiện chiến lược phát triển chăn nuôi đến năm hai nghìn ba mươi.
Và xây dựng chiến lược phát triển chăn nuôi giai đoạn 2020-2030, tầm nhìn 2040, khu vực các tỉnh phía Bắc.
Trong giai đoạn 2020-2030, ngành chăn nuôi sẽ định hướng phát triển các loại vật nuôi.
Sản phẩm chăn nuôi gắn với khai thác tiềm năng lợi thế, so sánh và thích ứng với thị trường tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Theo đó, các sản phẩm chăn nuôi quốc gia bao gồm lợn, da cầm, bò sữa, bò thịt sẽ được chú trọng.
Phát triển ngành chăn nuôi theo hướng hiện đại, công nghiệp hóa chăn nuôi trang trại và chuyên nghiệp hóa chăn nuôi nông hộ.
Tổ chức lại hệ thống cơ sở giết mổ và chế biến gia súc, gia cầm theo hướng tập trung, công nghiệp, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tại hội nghị, các đại biểu khu vực các tỉnh phía Bắc mong muốn chiến lược trên cần triển khai quyết liệt để sớm áp dụng vào thực tiễn.